Để bảo đảm thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, ngày hôm nay 13 tháng 8,
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định tiếp tục cách ly xã hội đối với thành phố Hội An.
Từ giờ ngày 14 tháng 8 theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân thành phố Hội An được yêu cầu ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài, trừ các trường hợp thật sự cần thiết.
Trường hợp ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh, cung cấp dịch vụ, hàng hóa thiết yếu được tiếp tục hoạt động.
Nhưng phải thực hiện đầy đủ các biện pháp chống dịch.